Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 12 h trưa nay 23 tháng 9.
Thành phố ghi nhận 5 ca bệnh, trong đó có 3 ca tại khu vực phong tỏa, 2 ca tại khu cách ly.
Phân bố theo các quận huyện là Long Biên 3 ca, Thanh Xuân 2.
Từ 0 giờ ngày 23 tháng 9, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép nhà hàng quán ăn hoạt động trở lại.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay thì thành phố Đà Nẵng tổ chức lấy mẫu xét nghiệm theo 8 nhóm đối tượng với tần suất, phương pháp xét nghiệm khác nhau.